Do mưa to đến rất to trong hơn 2 ngày qua đã làm cho nước lũ trên các sông suối tại Quảng Bình lên nhanh.
Khiến cho hàng ngàn ngôi nhà, nhiều tuyến đường trên địa bàn chìm ngập trong biển nước.
Làm cuộc sống của người dân nơi đây gặp rất nhiều khó khăn.
Tại xã Quảng Hải, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình, mưa lũ trong những ngày qua cùng với việc nước từ thượng nguồn sông Gianh đổ về.
Đã làm vỡ đê ngăn lũ, khiến nước dâng cao và nhấn chìm 6 thôn với hơn 750 hộ dân tại xã Quảng Hải.
Nước lũ dâng cao cũng đã khiến cho hàng ngàn ngôi nhà tại xã Quảng Hải bị ngập sâu trong nước. Nước lũ tràn qua đê bờ đê là bà con gia đình tôi là lụt sâu mà nấu nướng cũng nấu được mà ăn gì đói ăn mì tôm xuống rồi đó. Nhà đấy là coi như là lụt từ 6 giờ sáng, lụt khoảng cỡ độ chừng nửa mét mà bây giờ thì khoảng cỡ gần mét rồi, gần mét đấy. Ừ, nên bị cô lập cho nên tôi phải làm cái bè để mà cho vào cho ra ở ngoài đường cái. Vì nhà tôi thấp cho nên bốn bề là nước sâu lắm. Nước bây giờ mà đứng xung quanh vườn là coi như ngang cổ rồi này. Ừ. Còn vào trong nhà là cực hơn.
Để tránh thiệt hại về tài sản, người dân cũng đã nhanh chóng gia cố chuồng trại, đưa tài sản và vật nuôi lên các vị trí cao.